Hà Giang là một trong 40 tỉnh đã triển khai thành công dự án nâng cao khả năng sử dụng máy tính.
Và truy nhập Internet công cộng tại Việt Nam do quỹ Bill và Melinda Gates tài trợ.
Hiệu quả mà dự án mang lại cho đời sống người dân địa phương đã được ghi nhận trên nhiều lĩnh vực.
Đối với lứa tuổi thanh thiếu niên học sinh ở vùng cao, ý nghĩa của dự án vô cùng giản dị, thiết thực.
Đó là mang đến cho các em một điểm truy cập internet công cộng thoáng mát.
Nhiều máy tính, internet tốc độ cao và quan trọng nhất là hoàn toàn miễn phí.
Tại các điểm truy cập này, bên cạnh thời gian giải trí, thư giãn.
Hầu hết các em đều tìm kiếm thông tin phục vụ học tập, mở mang kiến thức.
Và đặc biệt là tham gia các kỳ thi trí tuệ online.
Em thấy việc sử dụng internet thì có vai trò rất là quan trọng đối với đời sống hiện đại.
Đối với bản thân em thì việc sử dụng internet có lợi ích đó là trong việc học tập.
Việc giải trí và thông qua việc sử dụng internet thì nó đã giúp đỡ em rất là nhiều.
Trong các cái cuộc sống hoạt động thường ngày.
Em hay sử dụng internet như là việc học tập này, ngoài ra thì có thể là vui chơi giải trí.
Học tập thì có thể giúp chúng ta như kiểu là tra cứu các cái tài liệu, xong rồi là tìm các đề thi.
Các tài liệu ôn chuyên cần thiết.
Còn những cái lúc giải trí thì có thể.
Chơi trò chơi hay là đọc báo, xem thông tin.
Theo thống kê, ở Hà Giang cũng như nhiều địa phương khác.
Học sinh sinh viên chiếm tỷ lệ cao nhất trong số các nhóm đối tượng.
Tới sử dụng dịch vụ máy tính và internet với tỷ lệ 41.
Cán bộ nhân viên chiếm 24.
Đặc biệt là số lượng nông dân sử dụng internet cũng chiếm tới 18.
Cao hơn tỷ lệ 7,8% trong thời kỳ đầu mới triển khai dự án.
Bà con nông dân đã tìm thấy giá trị của các điểm internet công cộng.
Là khuyến khích người dân tìm hiểu kiến thức trồng trọt, chăn nuôi.
Mang lại hiệu quả kinh tế, cải thiện đời sống.
Tuy nhiên, nhóm người khuyết tật.
Người dân tộc thiểu số tiếp cận với dịch vụ của dự án còn ít.
Cái dự án này thật sự là mang lại hiệu quả rất là rõ nét luôn.
Bởi vì sao?
Tức là để tạo cho người dân có một cái mức hưởng thụ về.
Cũng nhận thức về máy tính và công nghệ mới.
Đấy là cái đầu tiên.
Cái thứ hai nữa là qua các cái.
Tức là đến các cái điểm.
Thư viện xã và điểm bưu điện văn hóa xã đều được kết nối internet hết.
Và người dân đã được tiếp cận với cái công nghệ mới.
Và khoa học mới cũng như là qua đó.
Người ta biết cách biết phát huy được tối đa của cái giá trị công nghệ thông tin mang lại.
Để đáp ứng nguyện vọng chính đáng của người dân.
Hà Giang tiếp tục thực hiện nhiều biện pháp.
Để phát huy hiệu quả của dự án tại địa phương một cách bền vững.
Phát triển thư viện hiện đại, thư viện số.
Đổi mới và phát triển nhiều sản phẩm dịch vụ thông tin mới.
Đáp ứng nhu cầu người sử dụng.
Tạo ra một môi trường bình đẳng trong tiếp cận.
Và khai thác nguồn tài liệu số của các thành viên trong xã hội.
Giúp loại bỏ khoảng cách về trí thức.
Thông tin giữa người giàu và người nghèo.
Giữa thành thị và nông thôn.